Bay đêm được nhiều người dân đồng tình, mặc dù di chuyển vào ban đêm có phần ảnh hưởng đến thời gian cũng như sức khỏe, nhưng trong dịp cao điểm.
Tết, bay đêm cũng là một sự lựa chọn phù hợp với nhiều người. Do cái nhu cầu của người dân dịp cận Tết nó lớn quá, nên là sân bay nó quá tải thì sắp xếp những chuyến bay đêm để phục vụ cho nhu cầu của người dân đi lại, cái đó là em nghĩ là ủng hộ thôi. Bay đêm thì nó vẫn giải quyết được khá nhiều việc cho những người ta đi làm. Còn bay đêm thì nó cũng đỡ, nó đỡ.
Đề xuất của thành phố cũng được Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất nhất trí với việc sân bay Tân Sơn Nhất sẽ phục vụ 24 trên 24 cho mùa cao điểm Tết.
Các hãng hàng không sẽ điều người từ các sân bay khác tập trung về Tân Sơn Nhất để phục vụ bay từ ngày đến nửa đêm về sáng.
Cùng với đó, việc giảm tải về phương tiện đi lại tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất cũng được ngành giao thông vận tải, sân bay và các doanh nghiệp vận tải tích cực thực hiện.
Hiện đã có 4 tuyến buýt trợ giá kết nối với sân bay Tân Sơn Nhất vào nội thành được triển khai và tuyến xe buýt từ bến xe An Sương đi ngang qua sân bay tới bến xe miền Đông cũng vừa được đưa vào khai thác để giảm tải tình trạng kẹt xe khu vực sân bay.
Tuyến xe buýt nối hai bến xe trọng điểm đi qua sân bay tuy không trợ giá nhưng hoạt động tới 1 giờ sáng để phục vụ người dân đi lại, giảm bớt phương tiện cá nhân lưu thông. Bản thân Sasco thì đang tích cực tham gia cùng với ban lãnh đạo các sở ban ngành trong cái việc là cung cấp cái tuyến xe buýt công cộng để mà tăng cường buýt công cộng, giảm tải cái xe tư nhân, giải quyết cái vấn đề mà quá nhiều xe taxi cũng như là.
Tư nhân nó vào trong sân bay. Trước mắt để việc đi lại trong dịp Tết không căng thẳng thêm thì cùng với các biện pháp mà cơ quan chức năng đang triển khai cũng rất cần sự chia sẻ và cộng đồng trách nhiệm của người dân.
Nhưng đó chỉ là giải pháp ngắn hạn. Về lâu dài, để giảm tải cho sân bay Tân Sơn Nhất, chắc chắn sẽ cần phải có những giải pháp vĩ mô và đồng bộ khi mà thành phố Hồ Chí Minh được các chuyên gia đánh giá là đang trong tầm ngắm của các nhà đầu tư lớn trong khu vực, đặc biệt là các nhà đầu tư nước ngoài.
Để giải quyết dứt điểm tình trạng ùn tắc giao thông.
Thì không thể thực hiện trong một sớm một chiều. Với Hà Nội thì vẫn đang trong giai đoạn đề xuất giải pháp và nghiên cứu, còn với Thành phố Hồ Chí Minh thì các giải pháp mới dừng lại ở bài toán ngắn hạn.
Câu chuyện ùn tắc giao thông cũng là vấn đề thường gặp tại các thành phố lớn trên thế giới, đặc biệt là tại các quốc gia đang phát triển. Và để giảm thiểu tình trạng này thì đã có rất nhiều các mô hình được áp dụng.
Đầu tư xây dựng metro, tuyến đường sắt chạy ngầm trong thành phố là phương án khả thi nhất.
Nhưng với điều kiện hiện tại của Việt Nam thì lại chưa thể triển khai được phương án này.
Theo tính toán của nhiều chuyên gia, nếu đầu tư tuyến cáp treo để hành khách di chuyển vào sân bay Tân Sơn Nhất thì sẽ giảm thiểu được thời gian thi công và rẻ bằng 1/10 metro.
Mới đây, thành phố Medellin của Colombia đã đưa tuyến cáp treo vào sử dụng để giải quyết vấn đề giao thông.
Không chỉ mang ý nghĩa phương tiện vận tải mà nhiều công trình cáp treo lớn đã trở thành niềm tự hào kiêu hãnh của người dân và là biểu tượng của thành phố Medellin.
Medellin, Colombia là thành phố đầu tiên trên thế giới sử dụng cáp treo như một phương tiện giao thông công cộng.
Hệ thống cáp treo Metrocable đi vào hoạt động từ năm 2004, giờ đây là niềm tự hào của thành phố lớn thứ hai, cũng là thành phố hiện đại nhất Colombia.
Từ khi có cáp treo, việc đi lại của người dân đã được cải thiện đáng kể.
Bây giờ tôi vào trung tâm chỉ còn 20 đến 30 phút, trong khi trước kia phải mất tới 2 tiếng rưỡi.
Bản đồ Metro Cáp của Medellin tương đối dễ hiểu, chia làm hai phần Metro và cáp, cáp treo.
Metro trong thành phố chỉ có hai tuyến A và B, còn cáp treo có ba tuyến.
Tuyến K xây dựng đầu tiên vào năm 2004, dài 1,8 km, nối trung tâm thành phố với khu phố ổ chuột Santo Domingo.
4 năm sau, tuyến Di dài 2,7 km đi vào hoạt động phía tây thành phố.
Tuyến L là tuyến mới nhất, hoàn thiện vào năm 2010, mục đích thu hút du khách trải nghiệm cáp treo và lên đỉnh núi cao nhất thành phố Medellin, tỉnh Afrin.
Toàn bộ hệ thống Metro cáp do tập đoàn Metro của Medellin quản lý.
Kinh phí cho hệ thống lấy từ ngân sách thành phố.
Cáp treo mỗi ngày chở tới hơn 30.000 lượt khách.
Và vì tích hợp được cả hệ thống metro và buýt nên hành khách có thể đến các tuyến chính thành phố mà không sợ tắc đường giờ cao điểm.
Cáp treo đã thay đổi đời sống chúng tôi.
Có hệ thống giao thông này, mọi người có thể đi làm, trẻ em được đi học thuận tiện hơn.
Có các dự án hỗ trợ, du lịch trên công viên An Vin khởi sắc.
Với những thành phố có địa hình hiểm trở, nằm trên các sườn núi cao và dốc.
Thì cáp treo đã giải quyết được nhiều vấn đề của giao thông đô thị.
Thủ đô Caracas của Venezuela cũng đang vận hành hệ thống tương tự từ năm.
2010. Đây là một giải pháp giao thông hiệu quả.
Chính quyền cần tiếp tục triển khai mô hình giao thông này để người dân thuận tiện hơn trong việc đi lại.
Một vài thành phố Nam Mỹ khác cũng đang sử dụng phương thức bay ngang thành phố này là La Paz của Bolivia, Rio de Janeiro của Brazil.
Metrocab đang trở thành giải pháp cách mạng để cải tạo giao thông như các nước Mỹ Latin.
Thậm chí Bogota.
Thủ đô của Colombia.
Vốn được coi là điển hình của sự thành công trong việc áp dụng hệ thống buýt nhanh BRT.
Cũng đang xúc tiến việc học tập thành phố Medellin.
Sau 7 lần thương lượng, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận và ông Huỳnh Văn Nén đã thống nhất số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Dành cho hai bản án oan mà ông đã phải chịu hơn 17 năm.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã tổ chức họp báo.
Để thông báo về quá trình giải quyết bồi thường cho ông Huỳnh Văn Nén.
Tại lần bồi thường lần thứ 7 vào ngày 12 tháng 1 năm 2000.
Ông Huỳnh Văn Nén yêu cầu bồi thường tổng cộng 10 tỷ 853 triệu 345 nghìn đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đề nghị bồi thường 10 tỷ 1 triệu 335 nghìn đồng.
Và đã được phía người bị hại chấp nhận và buổi thương lượng này đã thành công.
Tại buổi họp báo, ông Biện Văn Hoan, Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận nhấn mạnh.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận gửi lời xin lỗi chân thành đối với ông Huỳnh Văn Nén.
Vì đã bị điều tra, truy tố và xét xử kết án oan trong vụ án bà Dương Thị Mỹ bị giết.
Và cũng xin lỗi ông Huỳnh Văn Nén do đã bị điều tra, truy tố xét xử kết án oan về hai tội.
Giết người và tội cướp tài sản của công dân.
Trong vụ án bà Lê Thị Bông, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận cũng xin lỗi người thân của ông Huỳnh Văn Nén.
Về những sai sót nghiêm trọng này.

Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình lần thứ 22 đã đề ra mục tiêu.
Mỗi năm giảm 3,5% số hộ nghèo. Số xã đạt chuẩn nông thôn mới là 37.
Và để thực hiện mục tiêu đó thì các cấp ủy chính quyền ở Kim Bôi.
Xác định là phải phát huy vai trò của các tổ chức đoàn thể.
Trong đó có vai trò không thể thiếu của hội phụ nữ.
Với các phong trào như phụ nữ chung sức xây dựng nông thôn mới.
Phụ nữ giúp nhau phát triển kinh tế, giảm nghèo bền vững.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại xã Kim Tiến, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Sẽ cho thấy vai trò đặc biệt quan trọng của hội phụ nữ trong công tác giảm nghèo.
Hội phụ nữ xã Kim Tiến, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình hiện có gần 700 hội viên tham gia sinh hoạt tại ba.
Tri bộ. Với đặc thù là xã thuần nông, thu nhập thấp nên cuộc sống gặp nhiều khó khăn.
Để khắc phục, Hội Liên hiệp Phụ nữ xã đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Và đưa ra nhiều giải pháp giúp hội viên phát triển kinh tế.
Các chị đi vận động chị em phụ nữ ấy là bằng mọi lúc mọi nơi.
Có thể là đến gặp gỡ ở gia đình hoặc đến những cái nơi mà các chị làm buôn bán thương nghiệp.
Ở các nơi mà bán hàng.
Về việc mà triển khai.
Để các chị tham gia phát triển kinh tế thì cũng thông qua các cái buổi sinh hoạt.
Ở tổ nhóm để vận động chị em thực hiện cái nghị quyết của Đảng ủy xã đề ra.
Bên cạnh việc phối hợp với Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện.
Tạo điều kiện cho hội viên vay vốn với lãi suất thấp, hạn trả dài.
Hội còn phối hợp với các ngành chức năng tập huấn, trang bị kiến thức.
Để chuyển dịch cây trồng, vật nuôi theo hướng sản xuất hàng hóa.
Áp dụng các tiến bộ khoa học và sản xuất.
Từ đó, nhiều hội viên được tiếp cận với các nguồn vốn.
Cũng như kiến thức để đầu tư vào sản xuất kinh doanh.
Góp phần tăng thu nhập, cải thiện cuộc sống gia đình.
Từ chủ trương phối hợp với Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện.
Tạo điều kiện cho hội viên vay vốn ngân hàng với lãi suất thấp.
Nhiều chị em phụ nữ của xã chúng tôi đã có vốn đầu tư và phát triển kinh tế theo định hướng.
Cũng nhờ đó mà nhiều chị em đã có của ăn của để, kinh tế vững vàng.
Tuyên truyền cho phụ nữ để phát triển kinh tế, nuôi dạy con tốt.
Thì chúng tôi tuyên truyền chị em như là trong các cuộc họp cũng có thông qua chung.
Chúng tôi sẽ tuyên truyền theo một nhóm nhóm sản xuất.
Chúng tôi sẽ thành lập những cái nhóm sản xuất để làm chung nhau làm kinh tế đấy.
Ví dụ như dạo này đang thì quy hoạch để làm dưa ấy.
Thì chúng tôi sẽ thành từng nhóm tầm là 7 đến 10, 15 người gì đấy.
Tôi tuyên truyền như thế thì thuận lợi hơn.
Có thể là tiết kiệm hàng tháng.
Có ít thì tiết kiệm ít mà có nhiều thì tiết kiệm nhiều.
Cho nên là bọn em cũng giúp chị em, những chị em nào mà khó khăn ấy.
Thì lấy những cái tiền tiết kiệm đấy sẽ ủng hộ các chị em đấy.
Vâng, đấy là tiêu chí lớn nhất của chi hội phụ nữ ở xóm ạ.
Đây là một buổi học tập kinh nghiệm của Chi hội Phụ nữ xã Kim Tiến tại gia đình chị Hoàng Thị Như.
Chị Như là một trong những hội viên tiêu biểu trong phong trào phát triển kinh tế của xã Kim Tiến.
Trước đây, gia đình chị gặp không ít khó khăn trong cuộc sống.
Do quỹ đất sản xuất không có vốn để đầu tư cho chăn nuôi và trồng trọt.
Từ khi tham gia sinh hoạt hội, được tuyên truyền, vận động.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi, tham gia các lớp tập huấn chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Đã giúp chị thay đổi cách nghĩ, cách làm.
Gia đình chị Như đã vươn lên trở thành một hộ khá trong thôn.
Lúc đầu tôi trồng mướp đắng, sau thấy thu nhập chưa thể ổn định, tôi cũng nuôi lợn nái để bán.
Sau này vốn ổn định, tôi đầu tư mạnh vào nuôi lợn với số lượng lớn hơn.
Và hiệu quả tất nhiên đã là cao hơn trước rất nhiều.
Cũng được tạo điều kiện cho vay vốn để phát triển sản xuất như hội viên Hoàng Thị Như.
Hội viên Hoàng Thị Phượng cũng từ chăn nuôi nhỏ lẻ sau khi đủ vốn.
Đã đầu tư cả sản xuất nông nghiệp và phát triển chăn nuôi với số lượng lớn.
Khi Hội Liên hiệp Phụ nữ cho vay tiền.
Tôi mua được một con trâu.
Khi trâu đẻ hai lứa, tôi đủ tiền mua cả tivi, xe máy.
Và chuyển sang mua lợn nái sinh sản và nuôi thêm một số loại vật nuôi khác nữa.
Từ bán lợn giống, mỗi năm tôi cũng có lãi từ 20 đến 30 triệu đồng.
Tôi cũng muốn nhiều chị em hội viên phụ nữ được vay vốn như tôi.
Để đầu tư vào sản xuất, phát triển kinh tế gia đình.
Đối với Hội Phụ nữ huyện trong thời gian vừa qua là tập trung chỉ đạo.
Cho các cấp hội là thực hiện cái nhiệm vụ hỗ trợ.
Phụ nữ phát triển kinh tế, bảo vệ môi trường.
Thì còn thời gian triển khai thì trước hết là thực hiện nghị quyết.
Thì là giao cho tất cả các chi hội, cơ sở hội.
Mỗi một chi hội là giúp mua tiếng hà chí thoát nghèo.
Đến nay thì qua nửa năm thực hiện nghị quyết.
Bằng đưa hình thức giúp đỡ, ví dụ như là đào tạo nghề.
Chuyên gia khoa học kỹ thuật và đặc biệt là có cái chương trình.
Nhận ủy thác bên ngân hàng chính sách đều cho chị em vay vốn.
Và rất đứa chị em là hiện nay là chăn nuôi qual vốn, hộ nghèo là chăn nuôi cà củi rồi là phát triển là trồng trọt.
Từ những hoạt động cụ thể, thiết thực và sự chủ động của Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Kim Tiến trong phong trào phát triển kinh tế.
Không chỉ giúp chị em thay đổi cách nghĩ, cách làm mà còn phát huy khả năng sáng tạo của mỗi hội viên trong sản xuất, kinh doanh.
Giúp nhiều hội viên thoát nghèo và vươn lên làm giàu chính đáng, góp phần quan trọng vào công cuộc xóa đói giảm nghèo và đẩy nhanh tiến độ xây dựng nông thôn mới.
Trong phần tin quốc tế, Cuba, Mỹ ký thỏa thuận hợp tác chống khủng bố và tội phạm.
Tổng thống Hàn Quốc sẽ bị thẩm vấn vào tháng 2.
Hội nghị thường niên của Diễn đàn Kinh tế Thế giới năm 2017 sẽ diễn ra trong ngày hôm nay tại Thụy Sĩ.
Trong bối cảnh châu Âu đang bị đe dọa bởi các vụ tấn công khủng bố.
Giới chức Thụy Sĩ đã tăng cường an ninh xung quanh nơi diễn ra hội nghị.
Những đoạn dây kẽm gai bao quanh thị trấn trên đỉnh núi Alps thuộc Thụy Sĩ cùng với lính gác và chó nghiệp vụ tuần tra 24/7.
Nhằm bảo vệ Diễn đàn Kinh tế Thế giới 2017 diễn ra tại Davos.
Tổng cộng có 5.000 binh lính được trang bị vũ trang bảo vệ xung quanh nơi diễn ra hội nghị.
Các hoạt động giao thông, cảnh giới không phận Thụy Sĩ, các mối đe dọa hạt nhân, hóa học và sinh học cũng được kiểm tra kỹ lưỡng.
Ngoài ra, các tuyến hàng không dân sự trên bầu trời Thụy Sĩ, Áo và Italy sẽ bị giới hạn trong vòng bán kính 46 km tính từ Davos trong suốt quá trình diễn ra hội nghị.
Hội nghị lần này sẽ có sự tham dự của các phái đoàn cấp cao nhất từ các quốc gia.
Do vậy, công tác an ninh tại đây được đặc biệt siết chặt.
Cuba và Mỹ hôm qua đã ký một thỏa thuận về hợp tác chống khủng bố, buôn bán ma túy, chống rửa tiền.
Và các hoạt động tội phạm quốc tế khác trước thềm lễ nhậm chức của Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump.
Thông cáo của Nhà Trắng nêu rõ.
Thỏa thuận sẽ thiết lập một khuôn khổ cho việc tăng cường quan hệ giữa Mỹ và Cuba.
Về chống buôn bán ma túy, chống khủng bố, chống rửa tiền và về hợp tác pháp lý.
Trong đó có các trao đổi kỹ thuật nhằm góp phần xây dựng mối quan hệ thực thi pháp luật giữa hai nước mạnh mẽ hơn.
Trước đó, hai nước đã công bố một thỏa thuận hợp tác về vấn đề nhập cư và chấm dứt chính sách kéo dài 20 năm.
Theo đó, Mỹ cho phép người Cuba nhập cảnh không cần thị thực nếu đặt chân được lên nước này.
Đến nay, hai bên đã ký 18 thỏa thuận trong các lĩnh vực từ dịch vụ bưu chính và khoa học.
Đến bảo vệ môi trường và hợp tác chăm sóc sức khỏe.
Chính phủ các nước Australia, Malaysia và Trung Quốc hôm nay thông báo.
Chính thức tạm ngừng cuộc tìm kiếm chiếc máy bay MH370 của hãng hàng không Malaysia Airlines.
Trong một thông cáo, chính phủ các nước Australia, Malaysia và Trung Quốc cho biết.
Chiếc máy bay MH370 không nằm trong khu vực tìm kiếm.
Ở miền Nam Ấn Độ Dương, do đó công tác tìm kiếm dưới đáy biển máy bay MH370 đã bị tạm ngừng.
Cho đến thời điểm này, trong số 20 mảnh vỡ tìm thấy.
Chỉ có 7 mảnh được xác định chắc chắn hoặc có khả năng là của chiếc máy bay mất tích.
Chiếc máy bay MH370 chở 239 hành khách và phi hành đoàn đã biến mất trên hành trình.
Từ Kuala Lumpur, Malaysia tới Bắc Kinh, Trung Quốc vào ngày 8 tháng 3 năm 2020.
Tiếp tục những diễn biến liên quan đến vụ bê bối chính trị tại Hàn Quốc.
Theo văn phòng công tố đặc biệt của nước này vừa thông báo.
Dự kiến thẩm vấn Tổng thống Park Geun-hye sẽ diễn ra vào đầu tháng 2 tới.
Phát ngôn viên văn phòng công tố Hàn Quốc cho rằng họ mong chờ Tổng thống Park Geun-hye.
Sẽ đồng ý tiến hành cuộc thẩm vấn, song vẫn chưa thảo luận nội dung chi tiết với văn phòng của bà.
Là tổng thống, bà Park được miễn truy tố trong vụ này.
Song từng khẳng định bà sẽ nhất trí để công tố viên đặc biệt thẩm vấn.
Trong một diễn biến khác, Bộ trưởng Văn hóa Thể thao và Du lịch Hàn Quốc Cho Eun Sun.
Và cựu chánh văn phòng Tổng thống Kim Chi Chun đã bị thẩm vấn trong khuôn khổ cuộc điều tra.
Bà Cho Jong Sun cho biết sẽ hợp tác đầy đủ với các công tố viên đặc biệt.
Và bày tỏ hy vọng sự thật sẽ được làm sáng tỏ thông qua cuộc điều tra này.
Trong khi đó, Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro vừa có cuộc hội đàm với Tổng thư ký.
Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC Mohamed Barkindo.
Để đánh giá về tình hình thị trường dầu mỏ thế giới.
Tại dinh Tổng thống, hai bên đã trao đổi về các triển vọng thương mại dầu mỏ toàn cầu.
Tổng thư ký Barkindo đánh giá cao nỗ lực của Tổng thống Maduro.
Nhằm đẩy giá dầu tăng trên thị trường thế giới.
Cũng như thúc đẩy thỏa thuận cắt giảm sản lượng 1,2 triệu thùng một ngày.
Đạt được tại hội nghị Bộ trưởng OPEC hồi tháng 11 năm ngoái.
Ông Barkindo đưa ra nhận định lạc quan với quyết định lịch sử.
Giảm sản lượng khai thác dầu của các nước trong và ngoài OPEC.
Giá dầu mỏ trên thị trường thế giới trong năm 2017 sẽ được phục hồi và duy trì ổn định.
Mặc dù đạt được các thỏa thuận giảm sản lượng dầu.
Nhưng hiện nay giá dầu thô tại Venezuela vẫn ở mức hơn 45 đô la Mỹ một thùng.
Tổng thống Maduro thông báo trong những ngày tới sẽ tiếp tục đưa ra những đề xuất mới.
Với các nước trong và ngoài OPEC nhằm bình ổn giá dầu thế giới.